Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Vương quốc Campuchia, chiều ngày 25 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc hội kiến với Chủ tịch Thượng viện Campuchia Samdech Say Chhum và Chủ tịch Quốc hội.
Tại cuộc gặp Chủ tịch Thượng viện Campuchia, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ vui mừng khi nhận thấy quan hệ hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện giữa hai nước không ngừng được củng cố và phát triển, góp phần quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và phát triển của mỗi nước.
Thủ tướng đề nghị hai bên thường xuyên trao đổi và dành cho nhau sự ủng hộ trong khuôn khổ hợp tác song phương cũng như tại các diễn đàn khu vực và quốc tế, tiếp tục phối hợp chặt chẽ, ủng hộ, giúp đỡ lẫn nhau trong thời gian tới.